Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc, thì vào lúc 3 giờ 18 phút sáng ngày 4 tháng 3 theo giờ địa phương.
Đã xảy ra một vụ cháy tàu cá ở khu vực cách đảo Udong, thành phố Seogwipo, Jeju, khoảng 70 km về phía đông nam.
Làm 6 thuyền viên mất tích và trong đó 5 thuyền viên là công dân Việt Nam.
Và hiện thì cảnh sát biển Hàn Quốc đang triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thủ tướng Hàn Quốc Choi Seong-kyung đã chỉ đạo các cơ quan liên quan huy động mọi nguồn lực cho công tác tìm kiếm.
Cũng như là cứu hộ nạn nhân mất tích. Đại sứ quán thì cũng đã làm việc với cơ quan phải phái cử lao động để cập nhật tình hình.
Cũng như là thông báo cho gia đình các nạn nhân.
Và nếu như để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp thì công dân Việt Nam có thể liên hệ theo số đường dây nóng.
bảo hộ công dân của đại sứ quán việt nam tại hàn quốc là tám mươi hai một trăm linh sáu ba trăm mười năm sáu nghìn sáu trăm mười tám
+82 106 315 6618 hoặc là số.
điện thoại của tổng đài bảo hộ công dân là tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn